Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa bắt hai thanh niên có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng phương thức giao bán kit test nhanh kháng nguyên COVID-19 trên các trang mạng xã hội, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Qua thông tin tố giác của người dân, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao nhanh chóng xác minh làm rõ hai thanh niên là Hồ Văn Chí 25 tuổi.
Và Hồ Đắc Thắng, 26 tuổi, cùng trú tại tổ 23 phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày 8 tháng 3, hai thanh niên này mua sim giác, tạo các tài khoản Facebook, giao bán kit test nhanh kháng nguyên COVID-19 trên các trang mạng xã hội.
Ai có nhu cầu mua thì phải chuyển khoản trước. Sau khi nhận được tiền, các đối tượng không chuyển hàng cho người mua, khóa tài khoản mạng xã hội, tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua.
tại cơ quan điều tra hai thanh niên này khai nhận đã thực hiện lừa đảo cho người mua khóa tài khoản mạng xã hội tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua
Tại cơ quan điều tra, hai thanh niên này khai nhận đã thực hiện lừa đảo chót lọt 7 vụ cùng với một thủ đoạn trên, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng. Vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục điều tra mở rộng. Chúng thành lập các cái trang mạng xã hội và đăng.

Khuyên cáo người dân khi thực hiện các giao dịch trên các trang thương mại điện tử phải cảnh giác, xác định rõ địa chỉ người bán và các chủng loại sản phẩm.
Không nên chuyển hết tiền cho người bán hoặc chuyển tiền trước nhận hàng sau, tránh bị các đối tượng giả danh lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản cũng như thông tin cá nhân.